Tỏi vào mũi trị viêm xoang làm sổ ra đống chất nhầy không chứng tỏ tỏi chữa được bệnh. Tiến sĩ Jay Youngerman, trưởng khoa tai mũi họng tại bệnh viện Northwell Health Plainview ở New York nói với Today.
Bất cứ khi nào bạn chặn lỗ mũi trong khi đang bị viêm xoang, chúng sẽ chứa đầy chất nhầy.
Đây chỉ là phản ứng của mũi khi bị chặn, niêm mạc mũi bị thương cũng có thể gây ra phản ứng khó chịu.
Chấn thương niêm mạc hoặc kích ứng niêm mạc thực sự làm tăng chảy nước mũi.
Tiến sĩ Emily Durkin, bác sĩ phẫu thuật nhi khoa tại Bệnh viện Nhi đồng.
Helen Dever nói. Các chuyên gia nghi ngờ rằng mọi người chuyển sang sử dụng tỏi vì họ tin rằng.
Nó có các tác dụng giống như chất có mùi mạnh khác, chẳng hạn như mùi bạch đàn.
Những gì họ đang cố gắng làm là sử dụng chất tạo mùi từ chính tỏi để gây ra hiệu ứng co mạnh.
Khiến niêm mạc mũi bị co và có thể mở đường mũi.
Sự co mạnh cho phép luồng không khí lưu thông lớn hơn, tiến sĩ Anthony Del Sino.
Giám đốc khoa da và nội soi tại bệnh viện Mount Sinai ở New York.
Nói với Today.
Nhưng tỏi trong lỗ mũi không hoàn toàn hoạt động như vậy.
Nhờ tính chất ăn da, tỏi có thể gây kích ứng, bỏng rát và thậm chí có thể chảy máu.
Tiến sĩ Kropi cho biết cô không nghĩ rằng sự kích ứng này sẽ dẫn đến các vấn đề lâu dài.
Trừ khi mọi người làm điều đó nhiều lần, chẳng hạn như mỗi khi họ bị ngạt mũi.
Tỏi nhét mũi thực sự có thể gây ra một số tổn thương vĩnh viễn, gây sẹo trên niêm mạc.
Trong khi bỏng rát và kích ứng chỉ tồn tại trong thời gian ngắn.
Các bác sĩ vẫn lo lắng rằng tỏi có thể bị kẹt trong mũi.
Trong trường hợp đó, bạn sẽ cần gặp bác sĩ để gắp tỏi ra.
Bác sĩ Del Signor nói, chúng tôi khuyên bệnh nhân không nên đặt bất cứ thứ gì vào lỗ mũi.
Vì có thể bị rơi vào khoang mũi không tự lấy ra được.
Chưa kể, bất cứ vật gì ở dạng hữu cơ như tỏi sống khi đặt vào trong mũi đều có nguy cơ nhiễm trùng nặng.
Do đó, bạn có nguy cơ bị đau nhức, chảy mủ, có thể chảy một ít máu.
Từ lâu đã được coi là tốt cho sức khỏe, nhưng thường sử dụng dưới dạng món ăn hoặc làm gia vị.
Các chuyên gia đồng ý rằng không có bằng chứng nào cho thấy việc nhét tỏi vào mũi sẽ có tác dụng.
Trong lịch sử, rất nhiều người cho rằng tỏi có rất nhiều giá trị về mặt y học.
Vì vậy, nhiều người sử dụng nó làm vị thuốc vì có tính kháng khuẩn cực mạnh.
Tuy nhiên, đi kèm cũng có khá nhiều rủi ro, chuyên gia nhận định.
Ngay cả việc uống bổ sung tỏi hoặc sử dụng nó trên da cũng có thể có rủi ro.
Ví dụ, thuốc đắp tỏi có thể.
Gây bỏng rát và các chất bổ sung có thể tương tác với một số loại thuốc kê đơn.
Giới chuyên gia cho biết thêm, bạn cũng nên cẩn thận khi sử dụng nếu đang dùng thuốc làm loãng máu.
Bị tiểu đường hoặc đang điều trị HIV.
Đó là lý do tại sao mọi người nên nói chuyện với bác sĩ của họ.
Trước khi sử dụng tỏi như một loại thực phẩm bổ sung cho món ăn yêu thích của họ.
Tỏi nhét mũi chữa viêm xoang, Đông y không công nhận cách chữa mạo hiểm này.
Theo lương y Vũ Quốc Trung, Hội Đông y Việt Nam, tỏi là gia vị.
Đồng thời là vị thuốc được sử dụng từ lâu đời.
Tỏi có vị cay, tính ôn, chủ yếu có các loại tinh dầu, vitamin A, E, B1, B2.
Tỏi kích thích tiêu hóa, giải độc, trừ đờm, sát khuẩn, thậm chí là diệt trừ giun.
Trong đông y, tỏi được dùng để chữa các trường hợp tiêu hóa kém.
Viêm do hô hấp, chữa tả, lị, viêm âm đạo do nhiễm trùng roi, tăng huyết áp, tăng cholesterol trong máu.
Tuy nhiên, không có cách chữa bệnh nào kiểu nhét tỏi vào mũi để chữa nghẹt mũi.
Hay bất cứ chứng bệnh nào ở mũi như viêm xoang.
Đây hoàn toàn là cách chữa bệnh kiểu truyền miệng, không có căn cứ khoa học, vị lương y khẳng định.
Theo chuyên gia, đúng là nghe qua thì có vẻ rất hợp lý bởi tỏi giàu tính kháng khuẩn.
Tuy nhiên, tác dụng chưa thấy rõ.
Thì bạn có nguy cơ đối mặt với mặt trái mà nó đem lại.
Trong đó rõ nhất là khả năng tỏi gây tổn thương niêm mạc mũi, gây bỏng rát.
Nên những ai đang có ý định làm rất có thể gây phản tác dụng khi nhét tỏi vào mũi.
Cách giảm viêm xoang được chuyên gia khuyên.
Các bác sĩ khuyên bạn nên xịt nước muối sinh lý vào mũi.
Mặc dù có thể không chữa khỏi tắc nghẽn, nhưng nó sẽ giúp làm dịu các hốc xoang, sưng tấy và đau nhức.
Durkin nói, chỉ cần một loại dung dịch nước muối nhẹ nhàng.
Sử dụng bình rửa mũi là bạn có thể giảm tắc nghẽn nhanh chóng.
Nó làm sạch, giúp làm dịu niêm mạc mũi mà không bị kích ứng chấn thương niêm mạc.
Lương y Vũ Quốc Trung khuyên người dân bị viêm xoang nên đi thăm khám.
Để biết tình trạng sức khỏe của bản thân cũng như có những hướng dẫn giúp căn bệnh trở nên dễ chịu.
Nếu mới chớm, bạn cũng có cơ hội điều trị dứt điểm.
Tỏi có tên khoa học là Allium sativum, là một loại thực vật thuộc họ hành.
Nghĩa là có họ hàng với hành tây, hành ta, hành tím, tỏi tây.
Và cũng được con người sử dụng làm gia vị, thuốc, rau như những loại họ hàng của nó.
Tỏi là một trong những cây gia vị dễ trồng, nếu gặp thời tiết thuận lợi sẽ phát triển cực kỳ nhanh chóng.
Lợi dụng ưu điểm này, không ít gia đình thành thị đã sử dụng khoảng vườn nhỏ của mình để trồng.
Tỏi là một loại gia vị quen thuộc trong căn bếp của mỗi gia đình.
Tỏi không chỉ giúp cho những món ăn trở nên thơm ngon, hấp dẫn hơn.
Mà còn có tác dụng trong việc phòng và điều trị một số bệnh đau nhức, nhiễm trùng da, đầy bụng.
Giúp cải thiện sinh lý nam giới, ung thư.
Đặc điểm sinh học.
Tỏi là một loại thực vật có họ hàng gần với hành tây, hành tím.
Tỏi thuộc nhóm thực vật thân thảo.
Cây tỏi gồm có các bộ phận sau.
Tỏi có rễ chùm là nơi thu nhận chất dinh dưỡng từ lòng đất.
Củ tỏi mọc trên nền đất.
Củ tỏi sẽ có nhiều tép tỏi nhỏ.
Đây là bộ phận tổng hợp và dự trữ chất dinh dưỡng.
Thân cây có màu xanh lục.
Trên đỉnh của thân cây sẽ mọc hoa.
Thân cây còn được gọi là cán hoa, mọc trực tiếp từ dưới củ vươn thẳng lên.
Cán hoa thường có chiều cao 55 cm.
Lá cây tỏi có màu xanh lục.
Hoa tỏi được xếp thành tán, có màu trắng.
Hoa tỏi thường nở vào độ tháng 5 đến tháng 7.
Tỏi là một loại thực vật chịu lạnh và chịu nhiệt tốt.
Tỏi phân bố ở rất nhiều nơi trên thế giới.
Về nguồn gốc, người ở vùng Trung Á đã tìm thấy tỏi và sử dụng tỏi đầu tiên vào khoảng 5.000 năm trước.
Tại Việt Nam, tỏi có thể mọc hoang và được gieo trồng ở nhiều nơi.
Một số khu vực nổi tiếng về trồng tỏi là Khánh Hòa, Lý Sơn, Phan Rang, Bắc Giang, Hòa Bình, Hải Dương.
Tỏi còn được trồng ở nhiều địa phương khác, khá dễ trồng.
Nhiệt độ thích hợp để tạo củ là từ 20 đến 22 độ C.
Bộ phận dùng, thu hái, sơ chế và cách bảo quản.
Thông thường, bộ phận dùng của cây tỏi đó chính là phần củ tỏi, các tép tỏi.
Người Việt Nam dùng tỏi để làm gia vị, làm thuốc.
Khi thu hái, ta chọn thu hái cả cây tỏi.
Tỏi được gieo trồng và thu hoạch theo thời vụ.
Ở đồng bằng sông Hồng và khu vực miền Trung.
Thời điểm thích hợp để thu hoạch tỏi là vào độ tháng 1.
Sau khi thu hoạch tỏi, chúng ta cần loại bỏ phần rễ và phần thân lá, giữ lại phần củ.
Để bảo quản tỏi được lâu, người dùng cần đựng tỏi vào trong túi vải, túi lưới.
Nên để tỏi ở khu vực khô thoáng, mát mẻ.
Đây là cách giữ cho tỏi không bị mất hương vị, không bị vi khuẩn tấn công.
Không nên để tỏi trong tủ lạnh vì tỏi sẽ không còn tươi, dễ bị khô và mất các chất dinh dưỡng quan trọng.
Thành phần hóa học.
Củ tỏi tươi có chứa các thành phần hóa học sau.
Đường, chất xơ.
Chất đạm, chất béo, vitamin C, vitamin B, vitamin A, sắt, magie, canxi, phốt pho, kẽm, natri, kali, mangan, selen. Vị thuốc tỏi, tính vị.
Theo Đông y, củ tỏi có vị cay, tính ấm, quy kinh.
Đã từ lâu, tỏi trở thành một loại dược liệu trong đông y, nó đã được quy vào một số kinh sau.
Kinh tỳ, kinh vị, kinh phế, kinh thận.
Tác dụng dược lý.
Theo Đông y.
Củ tỏi tươi có những tác dụng sau.
Giải độc, sát trùng, làm ấm tỳ vị, hành khí trệ, chữa đầy bụng, chữa rối loạn tiêu hóa, điều trị rắn cắn, điều trị phù thủng, chữa tiêu chảy, chữa kiết lỵ, chữa chứng khó tiêu, chữa ho gà, chữa sốt rét.
Theo các nghiên cứu trong ngành y học hiện đại, tỏi tươi có những tác dụng sau.
Chống ung thư, hỗ trợ điều trị ung thư, kháng khuẩn, virus, ký sinh trùng, nấm.
Chống oxy hóa.
Giúp xương chắc khỏe.
Phòng ngừa các bệnh về tim mạch, cường dương.
Ngăn ngừa chứng Alzheimer.
Làm đẹp da, giảm mụn trứng cá.
Cách dùng và liều dùng.
Về cách dùng, chúng ta có thể dùng tỏi ở dạng tươi hoặc ở dạng ngâm rượu, ngâm giấm.
Tỏi dùng ở dạng tươi, bạn có thể ăn sống.
Dùng làm gia vị cho các món ăn, cho nước chấm.
Tỏi là một vị thuốc tốt cho sức khỏe.
Tuy nhiên, chúng ta không nên lạm dụng ăn quá nhiều tỏi trong ngày.
Liều dùng vừa đủ trong một ngày là từ 1.
tỏi là từ một đến hai nhánh tỏi
Khi dùng tỏi để chế biến thành các bài thuốc.
Cần tuân thủ liều lượng khi chế biến.
Mỗi bài thuốc sẽ có công thức, liều lượng khác nhau.
Chúng tôi không đưa ra một mức hạn nhất định nào.
Một số bài thuốc sử dụng tỏi.
Bài thuốc chữa cảm cúm.
Chuẩn bị 3 tép tỏi.
Bóc lớp vỏ lụa bên ngoài.
Cách thực hiện.
Cho vào cối sạch, giã nát các tép tỏi.
Sau đó cho tỏi nát vào cốc.
hãm trong năm mươi g nước sôi
sau đó cho tỏi nát vào gốc
Nửa giờ đồng hồ, chắt lấy nước tỏi.
Nhỏ khoảng 2 đến 3 giọt vào mỗi bên mũi.
Nên nhỏ thuốc khoảng 2 đến 3 lần trên một ngày.
Bài thuốc chữa huyết áp thấp, bổ thận.
Một con gà khoảng nửa ký.
Cách thực hiện.
Bước 1. Làm sạch gà để ráo nước.
Bước 2. Thái mỏng, nhuyễn tỏi.
Bước 3. Hấp cách thủy gà với tỏi, rượu vang.
Ăn món ăn này.
Trong ngày, ăn khi nóng.
Món ăn này không chỉ cung cấp dinh dưỡng.
Mà còn có tác dụng điều hòa huyết áp.
Giúp bổ khí sinh tinh.
Bài thuốc giảm cholesterol trong máu.
Chuẩn bị 15 gam tỏi.
10 g thảo quyết minh.
G sơn tra.
Cách thực hiện.
Bóc bỏ lớp vỏ lụa của tỏi.
Rửa sạch, để ráo, thái mỏng.
Bước 2. Hãm tỏi với nước sôi.
Cho thêm sơn tra và thảo quyết minh.
Để ngâm cùng.
Ngâm tỏi, sơn tra và thảo quyết minh.
Trong vòng 20 phút.
Sau đó uống nước trong ngày thay cho trà.
Bài thuốc này giúp hạ lượng mỡ trong máu.
Đào thải bớt các cholesterol có hại trong máu.
Giúp chống béo phì.
Cải thiện tình trạng béo phì.
Bài thuốc chữa đầy bụng khó tiêu.
Bên cạnh việc ăn tỏi sống.
Giúp cho hệ tiêu hóa làm việc tốt hơn.
Người bệnh cũng có thể thực hiện các bài thuốc sau.
Bóc sạch vỏ tỏi, rửa sạch.
Giã nát tỏi. Bước 3.
Gói tỏi vào chiếc lá lốt mỏng.
Đặt gói tỏi vào rốn, dùng băng gạc để quấn cố định.
Bài thuốc này giúp ấm bụng, giúp hệ tiêu hóa làm việc tốt hơn.
Bài thuốc chữa đau răng.
Khi bị đau răng, người bệnh có thể tự cải thiện.
Bằng cách dùng một vài tép tỏi có thể tìm thấy tại nhà.
Dùng 2 tép tỏi giã nát trộn với nước ấm.
Ngâm tỏi trong vòng 10 phút.
Sau đó dùng tăm bông thấm dung dịch nước tỏi.
Chấm vào chỗ răng đang bị đau.
Một số chất kháng sinh.
Kháng viêm tự nhiên trong tỏi sẽ giúp giảm đau nhức nhanh chóng.
Cách sử dụng tỏi hỗ trợ nâng cao sức đề kháng.
Tỏi 100 g, gừng tươi 100 g, giấm 500 ml.
Tỏi và gừng rửa sạch, thái nhỏ rồi cho vào lọ thủy tinh ngâm giấm.
Đậy kín nắp, dùng được sau 20 đến 30 ngày.
Mỗi ngày uống 10 ml sau bữa ăn.
Tỏi 60 g, đậu nành 30 g.
Thứ nấu canh, ăn cái, uống nước.
Hoặc sắc uống mỗi ngày.
Tỏi 6 củ, gừng tươi 12 g, đường đỏ vừa đủ, sắc nước uống mỗi ngày một thang.
Tỏi 25 g, hành tây 50 g, rửa sạch, thái nhỏ, đun với 200 ml nước, uống hàng ngày.
Tỏi một củ, giấm gạo vừa đủ. Tỏi bóc vỏ, rửa sạch và băm nhuyễn.
Cho nước đun sôi rồi cho giấm gạo vào, đổ vào ấm, xông mũi miệng.
Tỏi 10 g, lá bạc hà 20 g, lá ngải cứu 30.
g, lá đại thanh 12 g, thạch xương bồ 12 g.
Các vị thuốc giã nát rồi cho vào túi vải để trước ngực.
Tỏi 6 g, lá bạc hà 6 g, lá bồ công anh 20 g, rễ cây trà 12 g.
Các vị thuốc giã nát, cho vào bát nhỏ và ngửi nhiều lần trong ngày.
Một số lưu ý khi dùng tỏi chữa bệnh.
Tỏi không chỉ là một gia vị giúp bữa ăn thêm ngon miệng hơn.
Mà còn có nhiều lợi ích đối với sức khỏe và trong việc trị bệnh.
Tuy nhiên khi dùng tỏi, bạn vẫn cần lưu ý một số điều sau.
Hỏi ý kiến bác sĩ chuyên khoa trước khi dùng các bài thuốc từ tỏi để điều trị.
Không nên tự ý bỏ thuốc tây khi điều trị bằng thuốc nam.
Khi dùng các bài thuốc từ tỏi, nếu thấy cơ thể có triệu chứng khác lạ nào.
Người bệnh cần đến gặp bác sĩ để được kiểm tra và xử lý kịp thời.
Khi bị tiêu chảy, không nên ăn tỏi sống.
Tỏi có tính ấm nóng, do đó người bệnh gan không nên ăn nhiều tỏi.
Vì sẽ làm tổn thương gan.
Người đang dùng thuốc chống đông máu điều trị HIV/AIDS.
Không nên ăn tỏi vì sẽ gây ra tình trạng tương tác ảnh hưởng đến sức khỏe.
Người có thể trạng suy yếu không nên ăn tỏi.
Vì có thể gây ra tình trạng loãng khí, hao máu, phát nhiệt, sinh đờm.
Không ăn tỏi cùng với thịt chó, trứng, cá trắm.
Người có thị lực yếu, mắc các bệnh về mắt.
Không nên ăn tỏi vì dễ gây viêm kết mạc, viêm bầu mắt.
Có thể xử lý mùi hôi của tỏi gây ra cho răng miệng sau khi ăn.
Người dùng có thể súc miệng bằng nước trà xanh, cà phê không đường.
Tóm lại, tỏi là một loại dược liệu có khả năng điều trị nhiều chứng bệnh khác nhau.
Phòng ngừa được ung thư.
Bên cạnh đó, tỏi còn là một loại gia vị giúp bạn dùng bữa ngon miệng hơn.
Trước khi có ý định dùng các bài thuốc trị bệnh từ tỏi.
Người bệnh cần hỏi ý kiến bác sĩ chuyên khoa.
Bài viết tập trung vào việc cung cấp một số thông tin cơ bản về tỏi.
Và giới thiệu một số bài thuốc chữa bệnh từ tỏi.
Chúng tôi không đưa ra lời khuyên.
Chỉ định điều trị thay cho bác sĩ chuyên khoa hoặc chuyên viên y tế.